Xây dựng nông thôn mới theo hướng nâng cao, trở thành những miền quê đáng sống đang là chủ trương được Văn phòng Điều phối Nông thôn mới Trung ương, Bộ Nông nghiệp và Phát triển Nông thôn triển khai tập trung trong năm 2000.
Trong thời gian tới, để đi sâu hơn nữa vào đời sống người dân, chương trình Mục tiêu Quốc gia xây dựng nông thôn mới sẽ tạo điều kiện hơn nữa về cơ chế chính sách.
Thu hút đầu tư công tại những vùng khó khăn, chú trọng bảo vệ môi trường và tạo cảnh quan nông thôn, nâng cao chất lượng đời sống văn hóa và giữ gìn an ninh trật tự và các tiêu chí nâng cao cho giai đoạn tiếp theo của chương trình.
Chúng ta sẽ tập trung ở các cái cấp độ từ cấp xã, cấp huyện và cấp tỉnh, cũng như ở các cái mức độ từ đạt chuẩn nông thôn mới nâng cao, nông thôn mới kiểu mẫu.
Như vậy chúng ta không chỉ hài lòng với cái việc mà đã đạt mục tiêu trung hạn mà chúng ta cần phải phấn đấu đạt mục tiêu cao hơn. Nhưng đặc biệt.
Là đi vào chiều sâu và chất lượng.
Cùng với đó, chương trình cũng sẽ đẩy nhanh tiến độ hoàn thiện cơ sở hạ tầng thiết yếu nhất tại các xã bản đặc biệt khó khăn.
Cũng như tiếp tục ưu tiên thúc đẩy hỗ trợ phát triển sản xuất theo chuỗi giá trị.
Trong đó chú trọng đẩy mạnh công tác triển khai chương trình ô cốp trên phạm vi cả nước.